xin kính chào và hẹn gặp lại
Xem xét tiến hành điều tra các sai phạm của các tổ chức cá nhân có liên quan. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.